Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nông Văn Trẻ, giám đốc trung tâm y tế huyện Chi Lăng và Hà Thủy Trung.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán, kiêm kế toán trưởng Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng thực hiện 16 gói thầu mua sắm với công ty BioLife, tổng số 73.800 kit test.
Xét nghiệm nhanh COVID-19 để cung cấp cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn huyện Chi Lăng.
Trị giá trên 5,4 tỷ đồng.
Sau khi được trung tâm y tế huyện Chi Lăng thanh toán tiền các gói thầu kể trên.
Công ty BioLife đã nhiều lần chuyển tiền chi ngoài hợp đồng cho Hà Thủy Trung với tổng số tiền là 170 triệu đồng.
Số tiền trên, Hà Thủy Trung và Nông Văn Trẻ.
Đã thỏa thuận để ngoài sổ sách kế toán của trung tâm y tế huyện Chi Lăng nhằm chiếm đoạt sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.